Từ nhiều năm nay, con đường đến trường của các em học sinh bản Chùn, xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La gặp rất nhiều khó khăn, đôi khi là cả nguy hiểm.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc học tập của các em cũng như đời sống của người dân nơi đây.
Con đường từ bản Chùn đến trường học gần nhất dài khoảng 5 km, nhưng tất cả đều là đường đất và đầy ổ gà.
Do đường xá đi lại khó khăn như vậy nên đa phần học sinh ở bản Chùn đều đi bộ đến trường.
Và để đến được trường học, hàng ngày các em học sinh ở bản Chùn phải đi xuyên qua lòng hang này bởi đây là con đường duy nhất.
Mỗi lần qua hang các em phải mất gần 5 phút đi bộ, đó cũng là quãng thời gian đầy lo sợ với các em học sinh, nhất là các em còn nhỏ, đặc biệt khi trời mưa.
Ngày mưa thì hầu như là các em phải nghỉ bởi vì cái con đường mà xuống bản nó cũng rất là trơn.
Mưa nhỏ thì các em vẫn đi được, nhưng mà mưa to thì các em sẽ phải nghỉ, có những hôm nghỉ 1-2 ngày.
Cũng khá là ảnh hưởng bởi vì là các em đi nghỉ 1 đến 2 ngày thì nó sẽ gián đoạn cái việc học.
Cuối cùng là nhà trường cũng phải tạo điều kiện bằng cái buổi 2 đấy là các thầy cô giáo là phải kèm thêm.
Bản Chùn là bản đặc biệt khó khăn của huyện Thuận Châu.
Hiện cả bản có 51 hộ thì số hộ nghèo đã là 22 hộ, hộ cận nghèo là 17 hộ.
Bản có vị trí nằm tách biệt phía sau một dãy núi đá vôi lớn.
Từ nhiều năm trước khi khu vực lòng hang Bản Thẳm này còn là nơi do các đơn vị quân đội kiểm soát.
Bà con muốn ra các bản bên ngoài buộc phải đi bộ theo con đường mòn ven các sườn núi.
Nói chung là nó cũng so với ngoài thì nó không được giá mấy.
Nếu mà mình đi bán ở đây thì nó mua 6-7 nghìn chẳng hạn.
Ra ngoài kia nó được mười mấy nghìn lên.
Đấy là giá kinh tế ly ra.
Nó rất khó khăn.
Các em nhỏ đi học trong cái mùa mưa và phải qua hang thì cái đấy cũng là một cái điều kiện rất khó khăn.
Thứ nhất là một em đi học cũng phải có phụ huynh đưa đi, đi đón về.
Cái này cũng mất cái thời gian lao động của phụ huynh.
Và cái thứ hai nữa thì việc vận chuyển hàng hóa trong mùa mưa.
Thì xe tải lớn người ta không vào được thì bà con cũng phải là bố trí xe máy.
Để vận chuyển hàng hóa ra ngoài quốc lộ để bán.
Cho tiểu thương.
Không như những con đường bình thường, con đường đến trường của học sinh bản Chùn vừa vất vả.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm hơn khi phải đi qua khu vực hang tối.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương cần sớm có những biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Để giảm bớt những khó khăn cho các em học sinh cũng như người dân khi qua lại khu vực này.